Thưa quý vị, tại huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương vừa xảy ra một vụ sập lò vôi khiến 5 người tử vong tại chỗ.
Vào khoảng 14 h ngày 3 tháng 7, trong lúc nhóm công nhân đang tiến hành sửa chữa lại lò vôi thì bất ngờ bức tường bằng gạch của lò vôi đổ sập.
Vụ việc khiến 5 người bị vùi lấp và tử vong tại chỗ.
Các nạn nhân tử vong được xác định gồm anh Nguyễn Văn Luân sinh năm 1991 là con trai của ông Văn, chủ lò.
Anh Trần Văn Dũng, trú tại huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Ông Trương Văn Bưởi sinh năm 1957 ở khu 5 thị trấn Phú Thứ.
Ông Nguyễn Văn Ví sinh năm 1967 và ông Trương Văn Côi sinh năm 1955 đều ở khu 6 thị trấn Phú Thứ.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, chính quyền địa phương, các cơ quan chức năng đã có mặt tại hiện trường, tiến hành cứu nạn cứu hộ.
Và đưa các thi thể nạn nhân ra ngoài để bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Nguyên nhân của vụ sập lò đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.